Quảng Ninh tạm ngừng cấp phép cho các phương tiện du lịch và các phương tiện thủy bắt đầu từ 15 giờ chiều nay, ngày 17 tháng 7.
Trước tình hình diễn biến của cơn bão số 1, Ủy ban nhân dân huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng thông báo tạm dừng hoạt động.
Tham quan trên các vịnh của quần đảo Cát Bà và các bãi tắm trên huyện đảo từ 12 giờ trưa nay ngày 17 tháng 7.
Ủy ban nhân dân huyện yêu cầu các đơn vị tổ chức sơ tán nhân dân ở vị trí sung yếu.
Về các vị trí tránh trú an toàn hoàn thành trước 17 giờ chiều nay, ngày 17 tháng 7.
Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh cùng với các địa phương.
Phòng Cảnh sát đường thủy Công an tỉnh đã tăng cường lực lượng kêu gọi hướng dẫn các phương tiện đang hoạt động trên biển về nơi tránh trú an toàn.
Trong sáng nay, Phòng Cảnh sát Đường thủy đã huy động 3 tàu, 13 xuồng tăng cường tuần tra kêu gọi tàu thuyền về nơi tránh trú bão.
Tính đến trưa nay, gần 1.000 tàu cá đã nhận được cảnh báo bão và di chuyển về nơi tránh trú bão trên vùng biển Vịnh Hạ Long.
Riêng đối với các phương tiện vận chuyển khách tham quan, lực lượng chức năng đã tới từng phương tiện.
Yêu cầu thuyền trưởng các phương tiện tăng cường biện pháp đảm bảo an toàn, không cho hành khách ra lan can khi tàu di chuyển.
Đồng thời thông tin tới du khách về diễn biến bão và vận động du khách kết thúc sớm hành trình thăm vịnh để bảo đảm an toàn. Thì là cũng là một trải nghiệm thôi, nhưng mà vì cơn bão thì là để đảm bảo cho cả đoàn thì là nên về. Và cũng hơi buồn khi có cơn bão qua đây nhưng mà.
Với đặc thù các tuyến luồng đường thủy nội địa đan xen các tuyến luồng hàng hải để đảm bảo an toàn cho các phương tiện.
Phòng Cảnh sát đường thủy cũng phối hợp chặt chẽ với công an các địa phương, bố trí phương tiện, tăng cường tuần tra hướng dẫn các phương tiện vận tải hàng hóa về nơi tránh trú trước khi bão đổ bộ.
Chúng tôi ở từ Ninh Bình ra đây thì tôi chưa am hiểu về cái chỗ đường này, các bác đường thủy ấy là có chưa hướng dẫn cho tôi là đi về cái điểm đỗ đấy là rất rất là tốt, thì tôi xin cảm ơn rất nhiều, tôi sẽ di chuyển luôn.
Phòng cảnh sát đường thủy.
Chúng tôi thứ nhất là triển khai tập trung tối đa phương tiện và lực lượng để thường trực chiến đấu.
Cái thứ hai là bố trí các cái tổ công tác tại các tuyến địa bàn trọng điểm, tiếp tục theo dõi sát sao tình hình của cơn bão số 1 để bổ sung lực lượng phương tiện tại những cái nơi xung yếu các cái địa bàn trọng điểm.
Dự kiến trong chiều nay, tất cả các phương tiện hoạt động trên vùng biển Vịnh Hạ Long, Bái Tử Long sẽ di chuyển về nơi tránh trú an toàn.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 1, các hãng hàng không đã điều chỉnh kế hoạch khai thác các chuyến bay trong ngày hôm nay.
Các hãng hàng không nhận định ảnh hưởng của cơn bão số 1 có thể kéo dài.
Theo đó, hành khách đang có kế hoạch đến đi từ các sân bay bị ảnh hưởng bởi cơn bão số 1 thường xuyên theo dõi cập nhật tình hình thời tiết và thông tin từ các hãng bay để nắm hành trình thời gian khởi hành.
Các hãng hàng không cam kết sẽ thực hiện hỗ trợ hành khách trên các chuyến bay bị ảnh hưởng theo đúng chính sách.
Để ứng phó với bão số 1, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các cơ quan đơn vị tổ chức trực 24 trên 24 giờ.
Dự kiến hai sân bay Vân Đồn, Cát Bi sẽ nằm trong vùng ảnh hưởng của cơn bão.
Hai sân bay Nội Bài, Thọ Xuân có thể bị ảnh hưởng bởi hoàn lưu bão, mưa lớn.
Cục Hàng không yêu cầu các cảng, các hãng hàng không, các cơ sở cung cấp dịch vụ có phương án điều chỉnh kế hoạch bay.
Hoặc thay đổi lịch bay cho phù hợp tại một số địa phương có ảnh hưởng trực tiếp của cơn bão số 1 và đảm bảo tuyệt đối hoạt động bay.

Trên cao có tốc độ tối đa là 110 km trên giờ. Nhưng quá trình chạy thử, để đảm bảo an toàn, đoàn tàu chỉ chạy tối đa tốc độ.
Dưới 50 km trên giờ.
Nhằm nâng cao số lượng và cải thiện chất lượng nhà vệ sinh công cộng trên địa bàn thành phố.
Sở Tài nguyên và Môi trường đã đưa ra đề án cải thiện tình trạng này theo hướng ưu tiên.
Xã hội hóa và hạn chế sử dụng ngân sách nhà nước.
Theo đó, để nâng cao số lượng và cải thiện chất lượng nhà vệ sinh công cộng trên địa bàn thành phố.
Sở Tài nguyên và Môi trường đã đưa ra đề án cải thiện tình trạng này.
Cụ thể, sẽ tiếp tục tuyên truyền, vận động và hoàn thiện cơ chế, chính sách để thu hút các nguồn lực.
Trong xã hội cùng tham gia cải tạo, nâng cao chất lượng phục vụ của nhà vệ sinh công cộng trên địa bàn.
Đồng thời, thành phố sẽ tiếp tục rà soát, kiến nghị bổ sung và kịp thời thay thế các quy định.
Cơ chế, chính sách đã lạc hậu để thúc đẩy, thu hút, hỗ trợ và tạo điều kiện để các nhà đầu tư.
Tham gia xây mới và cải tạo, nâng cao.
Chất lượng phục vụ của nhà vệ sinh công cộng theo hướng ưu tiên xã hội hóa.
Hạn chế sử dụng ngân sách nhà nước.
Theo Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh, nguồn nhân lực thiếu hụt, doanh nghiệp du lịch chủ yếu là vừa và nhỏ.
Nên cạnh tranh kém, hạ tầng du lịch chưa mở rộng.
Sáu tháng đầu năm 2023, tổng doanh thu ngành du lịch tp hcm ước tính đạt 80,8 tỷ đồng.
Tăng 62,7% so với cùng kỳ năm 2022.
Thành phố đã đón hơn 16,4 triệu lượt khách nội địa.
Tăng 48% so với cùng kỳ năm 2022.
Lượng khách quốc tế ước tính đạt hơn 1,9 triệu lượt, tăng 306% so với cùng kỳ.
Tuy nhiên, hoạt động du lịch dù đã sôi động trở lại.
Nhưng vẫn còn không ít doanh nghiệp lữ hành khách sạn chưa thể phục hồi hoàn toàn.
Nguyên nhân do nguồn nhân lực du lịch vẫn chưa đáp ứng.
Thiếu hướng dẫn viên đối với các thị trường trọng điểm.
Số lượng doanh nghiệp vừa và nhỏ trong ngành du lịch chiếm tỷ lệ cao.
Nên khả năng cạnh tranh, thâm nhập thị trường và mở rộng thương hiệu quốc tế còn hạn chế.
Với hình ảnh biểu tượng du lịch Việt Nam trên thân tàu bay đã chính thức cất cánh.
Và bắt đầu hành trình quảng bá du lịch Việt Nam khắp các điểm đến trong nước, quốc tế.
Tàu bay A330 mang số hiệu VNA814 khoác lên mình hình ảnh biểu tượng du lịch Việt Nam.
Theo thỏa thuận tài trợ và đồng hành cùng Cục Du lịch Quốc gia Việt Nam.
Trong các hoạt động xúc tiến, quảng bá du lịch, văn hóa Việt Nam.
Đến với bạn bè trong nước, quốc tế.
Đây là tàu bay tiếp theo của Vietjet thực hiện sứ mệnh quảng bá du lịch Việt Nam.
Trước đó, Vietjet cũng đã có tàu bay A320, A321 được sơn biểu tượng du lịch Việt Nam.
Và biểu tượng du lịch thành phố Hồ Chí Minh trong đội tàu bay.
Đội tàu bay Vietjet với màu sắc đỏ vàng của lá cờ Việt Nam cùng giai điệu Hello Việt Nam.
Mang những biểu tượng quảng bá du lịch.
Các thông điệp ý nghĩa về bảo vệ môi trường, tôi yêu tổ quốc tôi.
Đã trở nên quen thuộc với bạn bè quốc tế.
Và được chào đón ở tại khắp các sân bay từ châu Á tới châu Âu.
Trở thành sứ giả mang Việt Nam đến với thế giới.
Cũng như giới thiệu với bạn bè thế giới về một Việt Nam thân thiện, hiếu khách.
Liên quan đến vụ việc toàn bộ 11 người trong đoàn khách du lịch.
Nghi bị ngộ độc thực phẩm vào tối ngày 15 tháng 7.
Trung tâm Y tế thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận cho biết.
Hiện sức khỏe của những người này đã ổn định và xuất viện.
Trung tâm Y tế thành phố Phan Thiết tiếp nhận 11 bệnh nhân.
Trong đó có hai trẻ em là các bác sĩ, nhân viên y tế và người nhà.
Trong đoàn khách của Trung tâm Y tế tp Thủ Đức, tp Hcm đến nghỉ dưỡng.
Và lưu trú tại một resort phường Hàm Tiến, thành phố Phan Thiết.
Bệnh nhân đến cấp cứu trong tình trạng nôn ói, tiêu chảy, nghi bị ngộ độc thực phẩm.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Sở Y tế Bình Thuận đã chỉ đạo phòng an toàn.
Vệ sinh thực phẩm lấy mẫu thực phẩm của các cơ sở cung cấp dịch vụ ăn uống.
Cho đoàn khách này để kiểm tra làm rõ.
Ngừng hoạt động chờ làm thủ tục giải thể, 1.482 doanh nghiệp hoàn tất thủ tục giải thể, tăng 21,2% và giảm 12,2%.
Trong đó, giá nguyên vật liệu nhập khẩu tăng cao dẫn tới giá cả hàng hóa tăng.
Trong khi sức mua của nền kinh tế cả nước và thế giới đều giảm.
Gây khó khăn về đầu ra tiêu thụ sản phẩm do thiếu đơn hàng.
Điều này dẫn đến nhu cầu vay vốn mới để sản xuất giảm sút.
So với cùng kỳ những năm trước thì mình sẽ nhận được các đơn hàng.
Có tiến độ kéo dài từ 6 tháng cho tới 1 năm lận.
Nhưng mà trong năm nay thường các đơn hàng nó chỉ kéo.

Và sau đó thì mình không có rõ được những đơn hàng tiếp theo như thế nào.
Và cộng thêm đó là các chi phí về logistics và chi phí nguyên phụ liệu.
Bắt đầu có xu hướng tăng, nó khiến cho giá thành sẽ bắt đầu tăng lên.
Giá thành tăng lên mà trong cái thời kỳ này khách hàng đang rất là thắt chặt chi tiêu.
Vì vậy rất là khó khăn cho công tác mà bán hàng cũng như là sản xuất trong cái thời kỳ hiện nay.
Theo Ngân hàng Nhà nước, thanh khoản của các ngân hàng thương mại đang ở mức dồi dào.
Tất cả các ngân hàng nhà nước đều có khả năng cho vay rất nhiều.
Chứ không còn câu chuyện cạn room hạn mức tín dụng như trước.
Tuy nhiên, việc tiếp cận vốn tín dụng qua các gói hỗ trợ nền kinh tế.
Của các doanh nghiệp nhỏ và vừa, các hợp tác xã.
Trong bối cảnh hiện nay còn khó khăn hơn do các khách hàng này có quy mô nhỏ.
Năng lực tài chính, năng lực quản trị và điều hành còn hạn chế.
Thiếu phương án kinh doanh khả thi, số dư nợ chưa đáp ứng được kỳ vọng.
Những gói hỗ trợ đó đưa ra mới bước đầu là tưởng là doanh nghiệp sẽ tiếp cận.
Mà có thể giúp doanh nghiệp giải quyết những cái vấn đề khó khăn để phục hồi sau Covid.
Tuy nhiên, đi vào thực tế thì nó có nhiều cái khó khăn mà các doanh nghiệp không tiếp cận được nhiều cái gói đó.
Và đến thời điểm này thì giải ngân cũng rất là thấp.
Doanh nghiệp thì họ rất là cần vốn đấy, ở thời điểm hiện tại thì họ cực kỳ cần vốn.
Nhưng mà những doanh nghiệp cần vốn như vậy thì họ lại không đáp ứng được những cái điều kiện mà ngân hàng đặt ra.
Chẳng hạn như là tài sản đảm bảo.
Bởi vì chúng ta biết là trước đây ví dụ như.
Doanh nghiệp vay 100 đồng đi và thế chấp một cái bất động sản vào.
Nhưng mà bây giờ khi mà thị trường bất động sản họ nó đóng băng và nó có xu hướng giảm.
Thì khi mà định giá lại tài sản thì cái tài sản đó không có trị giá được 100 đồng nữa.
Bây giờ nó có thể là chỉ được 60 70 đồng thôi.
Khi mà ngân hàng định giá lại thì ngân hàng lại yêu cầu doanh nghiệp là thứ nhất là phải thêm tài sản vào.
Mới giữ được cái mức vay 100 đồng.
Còn nếu như mà không thêm được tài sản.
Thì phải giảm cái mức vay xuống.
Thì rõ ràng là những cái điều kiện của ngân hàng nó trở nên.
Trước đây thì không khắt khe nhưng mà do ảnh hưởng bởi cái thị trường bất động sản đóng băng.
Nên là nó trở nên khắt khe và khó hơn đối với doanh nghiệp.
Thống kê đến ngày 15 tháng 6, dư nợ tín dụng toàn nền kinh tế đạt khoảng 12,32 triệu tỷ đồng.
Tăng 3,36% so với cuối năm 2022, tăng 8,94% so với cùng kỳ năm trước.
Do đó, để giải quyết một cách hài hòa.
Tạo sự cân bằng giữa cung và cầu về vốn cho nền kinh tế.
Tạo sự cân bằng giữa khả năng cho vay của ngân hàng và khả năng hấp thụ vốn của doanh nghiệp.
Cần phải có những điểm cân bằng.
Nhiều bộ phim nước ngoài được phổ biến tại Việt Nam có tính cài cắm hình ảnh bản đồ chứa đường lưỡi bò.
Gây ra nhận thức sai lệch về chủ quyền lãnh thổ.
Trước tình trạng này, các chuyên gia đề xuất tăng nặng mức xử phạt.
Tăng cường giáo dục về chủ quyền quốc gia.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Chỉ một tuần trước khi được ra mắt.
Phim điện ảnh Barbie nhận quyết định từ Cục Điện ảnh không được phát hành tại Việt Nam do có yếu tố đường lưỡi bò.
Ngày 8 tháng 7, khán giả Việt Nam phát hiện phim truyền hình Hướng gió mà đi.
Tên tiếng Anh Fly to You, phổ biến rộng rãi tại Việt Nam xuất hiện đường lối bò phi pháp.
Đến chiều ngày 10 tháng 7, theo sự rà soát kiểm tra của Cục Điện ảnh.
Bộ phim Hướng gió mà đi có đường lưỡi bò phi pháp.
Bị gỡ bỏ trên cả hai nền tảng xem phim trực tuyến Netflix và FPT Play.
Trước đó tháng 3 năm 2018.
Phim Trung Quốc Điệp vụ Biển Đỏ cũng bị rút khỏi rạp Việt Nam.
Do tranh cãi về 2 phút cuối phim.
Các nhân vật cố ý gọi sai tên vùng biển chủ quyền của Việt Nam.

Mỗi con người rồi. Và dù chúng ta có trải nghiệm, có đến với Trường Sa hay không, có những câu chuyện mình được trực tiếp trải nghiệm hay không, hay là mình đọc qua tác phẩm văn học nghệ thuật, thì Quyên đều cảm thấy là mọi người đều ý thức rất là rõ ràng và rất là mạnh mẽ về chủ quyền biển đảo.
Có thể thấy nỗ lực lớn của cơ quan quản lý văn hóa.
Cụ thể là Cục Điện ảnh và Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử.
Trong việc phát hiện và sớm ngăn chặn những tác phẩm.
Có nội dung sai phạm về chủ quyền lãnh thổ.
Tuy nhiên, với số lượng tác phẩm văn hóa rất lớn được phát hành mỗi ngày.
Các chuyên gia đánh giá nên gia tăng trách nhiệm của đơn vị phát hành.
Đội ngũ biên tập của các nền tảng.
Giải pháp hữu hiệu trước mắt là mở những khóa đào tạo tập huấn.
Cho đội ngũ làm nội dung để những người làm nghệ thuật.
Hoặc kinh doanh trên lĩnh vực nghệ thuật có ý thức về chủ quyền quốc gia.
Đội ngũ này phải hiểu rõ những biểu hiện của vi phạm chủ quyền.
Để có biện pháp ngăn chặn phù hợp.
Trong bối cảnh hội nhập, văn hóa phẩm phong phú đến từ nhiều nguồn khác nhau.
Khiến việc kiểm soát gặp nhiều khó khăn.
Vì vậy, các chuyên gia cho rằng cần đẩy mạnh việc giáo dục về chủ quyền quốc gia.
Sự nhạy cảm chính trị đến giới trẻ, lực lượng lớn sử dụng internet, mạng xã hội.
Và đẩy mạnh siết chặt công tác quản lý.